Trước tình trạng một số cán bộ đảng viên tự ý phát dọn rừng, lấn chiếm đất lâm nghiệp trái phép.
Tại địa bàn xã Phú Mỡ như truyền hình nhân dân đã phản ánh.
Ban Thường vụ huyện ủy Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên đã ra quyết định kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm.
Đối với Ban Thường vụ Đảng ủy xã Phú Mỡ và nhiều cán bộ chủ chốt liên quan.
Ủy ban Kiểm tra huyện ủy Đồng Xuân đã ban hành 8 quyết định kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm.
Đối với 8 lãnh đạo chủ chốt của xã Phú Mỡ.
Đối với các đối tượng là đảng viên, cán bộ, công chức thuộc đảng bộ.
Ủy ban nhân dân xã và các hội đoàn thể của xã Phú Mỡ có liên quan.
Đang được tiến hành kiểm tra dấu hiệu vi phạm.
Tại hiện trường có hơn 11 hectare rừng phòng hộ, hơn 42 hectare diện tích rừng sản xuất bị phát dọn lấn chiếm.
Ban đầu xác định được 47 đối tượng tham gia phát dọn lấn chiếm đất rừng.
Trong đó có 13 người là cán bộ, đảng viên liên quan đến vụ việc.